từ nay đến cuối năm hai nghìn hai mươi hai dự kiến hà nội sẽ triển khai hai mươi tuyến phố an toàn thực phẩm có kiểm soát
đồng thời duy trì an toàn thực phẩm tuyến phố văn minh tại ba mươi quận huyện và thị xã